Vào chiều ngày 6 tháng 4, tại địa bàn xã biên giới Na Ngoi, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Đã bất ngờ xuất hiện trận mưa đá lớn và kéo dài khoảng 30 phút.
Mưa đá kèm theo gió mạnh đã gây ra nhiều thiệt hại cho người dân địa phương.
Theo một số người dân ở xã Nang Ngoi, trận mưa đá xảy ra khoảng 14 giờ 40 chiều cùng ngày.
Mưa đá càng lúc càng lớn dần, kèm theo gió giật mạnh, những viên đá rơi có đường kính hơn 1 cm.
Thống kê của chính quyền xã Nang Ngoi cho biết, mưa đá kèm theo gió giật mạnh đã làm tốc mái 8 ngôi nhà.
làm hư hỏng hơn 17 hectare hoa màu của người dân.
Riêng tại đơn vị đoàn 4 đóng chân trên địa bàn bị sạt lở bờ kè khoảng 115 m² đất đá.
Gãy đổ 28 cây to, hoa màu bị dập nát gần 1 hectare.
Cơn mưa đá kéo dài khoảng 30 phút, trải rộng trên địa bàn xã Nang Ngoi và đây là lần đầu tiên trong năm 2000.
địa phương này xảy ra mưa đá.
Hiện chưa có con số thống kê đầy đủ về mức độ.
Thiệt hại, các lực lượng tại chỗ của địa phương đang cùng nhân dân khắc phục hậu quả thiên tai để ổn định đời sống và sản xuất.